Trước những bất cập của việc thực hiện ba tại chỗ trong thời gian vừa qua, Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp Tp Hcm vừa đề xuất phương án hai tại chỗ, một vùng xanh.
Tức là công nhân sản xuất ăn uống tại nhà máy nhưng ngủ ở vùng an toàn nhằm giảm thiểu chi phí cho doanh nghiệp.
Hiệp hội các doanh nghiệp khu công nghiệp tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố và các đơn vị liên quan.
Đề nghị cải tiến phương thức thực hiện ba tại chỗ tại doanh nghiệp, căn cứ vào tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng và Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm về phương châm mở rộng vùng xanh, khoanh hẹp vùng đỏ.
Hiệp hội đề xuất thực hiện phương án hai tại chỗ một vùng xanh để giảm chi phí cho doanh nghiệp nhưng vẫn đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Duy trì phát triển kinh tế. Theo đó, công nhân sẽ sản xuất tại chỗ, ăn uống tại chỗ, nhưng ngủ nơi vùng xanh là khu an toàn.
Với phương án này, doanh nghiệp sẽ phối hợp với khu phố, khu nhà trọ, chính quyền địa phương nhằm hỗ trợ phối hợp.
Củng cố xây dựng vùng xanh có công nhân cư trú như một khu an toàn ngày càng bền vững.
Trước đó, sau một thời gian thực hiện mô hình ba tại chỗ, một cung đường, hai điểm đến đã bộc lộ nhiều bất cập.
Doanh nghiệp kiến nghị thay đổi để phù hợp với tình hình thực tế.